Sau khi những nước từng theo đuổi việc loại bỏ COVID-19, ví dụ như Singapore, Úc và New Zealand, đã bắt đầu mở cửa trở lại một khi tỷ lệ tiêm chủng đạt mức rất cao.
Con số 13.000 ca nhiễm một ngày thực sự là cú sốc đối với y tế nước này, trong khi trước đó mỗi ngày Trung Quốc chỉ ghi nhận vài trăm ca F0.
Việc chính quyền nước này điều động cả lính quân y và nhân viên y tế đến xét nghiệm diện rộng đã cho thấy rõ COVID-19 ở Trung Quốc nguy hiểm và nghiêm trọng đến mức nào.